Thưa quý vị và các bạn, methamphetamine còn gọi là ma túy đá là một trong những chất gây nghiện rất nguy hiểm.
Người sử dụng ma túy đá thường bị ảo giác, nhiều trường hợp mất kiểm soát dẫn đến những hành vi nguy hiểm đến tính mạng người khác.
Đáng lo ngại là tình trạng sử dụng ma túy đá đang có chiều hướng gia tăng tại tỉnh Khánh Hòa.
Người thanh niên này đang cai nghiện ma túy đá tại một trung tâm ở tỉnh Khánh Hòa.
Dù không còn sử dụng ma túy đá, song tác hại của nó vẫn ảnh hưởng nghiêm trọng đến hệ thần kinh, làm anh ta liên tục có những hành vi mất kiểm soát.
Còn người phụ nữ này vẫn chưa hết bàng hoàng khi một người quen của gia đình trong cơn ngáo đá đã tấn công mẹ và đứa con nhỏ của mình.
Rất may cảnh sát 113 đã kịp thời có mặt khống chế ngăn chặn hành vi nguy hiểm của đối tượng.
Hồi giờ ảnh cũng chưa bao giờ dám bước lên lầu, trên lầu chỉ có quăng quần áo thôi.
Tự nhiên hôm nay đi lên đó thì em ổng mới cứ đi.
Đi vô đi ra đi vô vậy thì em thấy sợ, em mới gọi điện cho mẹ về.
Mẹ vừa về thì vừa mới bước cửa vô thì anh đã đánh mẹ em.
Anh đánh mẹ em, anh giơ tay anh nhá mẹ em thì mẹ em mới thả chạy ra ngoài.
Em xuống lầu em thấy là trên tay đằng sau lưng cầm một con dao.
Trung tâm Giáo dục Lao động Xã hội Khánh Hòa đang tổ chức cai nghiện cho hơn 100 học viên và phần lớn là cai nghiện ma túy đá.
khác với cai nghiện cho người
Nghiện cho người sử dụng heroin, cai nghiện cho người sử dụng ma túy đá có quy trình nghiêm ngặt hơn.
Phòng ốc khu vực cắt cơn luôn phải để trống trơn, hạn chế tối đa vật dụng.
Mỗi khi thăm khám cho học viên luôn phải có lực lượng bảo vệ theo kèm các y bác sĩ.
Nguyên nhân là do những người cai nghiện ma túy đá thường xuyên có hành vi mất kiểm soát.
Nhiều trường hợp họ tấn công lại cán bộ y tế.

Nó hay đối kháng lại.
Tình trạng sử dụng ma túy đá của một bộ phận thanh niên có xu hướng gia tăng đáng lo ngại.
Qua công tác đấu tranh của lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy Khánh Hòa.
Thì hơn một nửa số vụ án do lực lượng này đấu tranh triệt phá liên quan đến ma túy đá.
Số lượng tăng vật ma túy đá thu giữ ngày càng tăng lên.
Điều đó cho thấy nhu cầu của người sử dụng cũng ngày càng nhiều.
Tình hình mua bán và tổ chức sử dụng trái phép các chất ma túy ở các vũ trường, các quán bar, khách sạn, nhà nghỉ.
Thì vẫn diễn biến phức tạp.
Việc mua bán ma túy thì ngày càng phổ biến ở chỗ ma túy đá.
Hiện nay là ma túy đá các đối tượng sử dụng là nhiều hơn hàng ma túy khác như heroin hoặc là.
tắc hại từ việc sử dụng ma túy đá là nhiều hơn hàng ma túy khác
Sử dụng ma túy đá là điều đã được cảnh báo và để hạn chế những hệ lụy nguy hiểm từ việc sử dụng ma túy đá.
Các cơ quan chức năng ở Khánh Hòa đang tập trung đẩy mạnh công tác đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Kết hợp với tổ chức nhiều hình thức tuyên truyền vận động, nhất là đối với thanh thiếu niên.